Chuyển sang một thông tin khác, mới đây, Sở Công Thương Tp Hcm đã có công văn gửi UBND Tp Hcm.
Về việc kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Sở này kiến nghị cho phép quán ăn, kinh doanh dịch vụ ăn uống được phục vụ tại chỗ.
Và phải đảm bảo một số điều kiện hoạt động như.
Phải đóng cửa trước 21 giờ, chỉ được phục vụ tối đa 50% công suất.
Thí điểm cho phép quận 7 và thành phố Thủ Đức bán rượu bia.
Cụ thể, Sở Công Thương trình và xin ý kiến UBND tp hcm cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được phục vụ tại chỗ với điều kiện phải đúng các quy định theo bộ tiêu chí.
Đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trong tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm.
Các hàng quán phải kết thúc hoạt động trước 21 giờ hàng ngày. Công suất hoạt động tối đa 50.
Và không bán, không sử dụng đồ uống có cồn.
Tuy nhiên, căn cứ vào mức độ kiểm soát dịch bệnh tại các địa bàn, Sở Công Thương kiến nghị Ubnd tp hcm cho phép các hàng quán.
Ở quận 7 và thành phố Thủ Đức được thí điểm kinh doanh thêm các loại đồ uống có cồn, rượu bia.
Địa điểm cụ thể sẽ do Chủ tịch Ubnd quận 7 và thành phố Thủ Đức quyết định.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện đúng quy định.
Theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Du lịch hướng dẫn.
Về hoạt động của các nhà hàng tại các cơ sở lưu trú, cơ sở tham quan.
phục vụ khách du lịch trên địa bàn tp hcm.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Sở Y tế hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Thực hiện các biện pháp an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định của ngành y tế trong quá trình tổ chức kinh doanh.
Sở Công Thương phối hợp với các đơn vị cung ứng đảm bảo nguồn hàng hóa.
Nguyên liệu cho thị trường, đồng thời phối hợp với các sở ban ngành.
Đơn vị liên quan kiểm tra, giám sát công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Kịp thời xử lý chấn chỉnh các trường hợp thực hiện không nghiêm.
Các quy định chỉ đạo về an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình.
Bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.